Chị Vi Oanh này, ngày hôm qua thì chúng ta đã cảm giác là miền Bắc rất là oi nồng rồi. Không biết là tình hình thời tiết ngày hôm nay sẽ diễn biến như thế nào?
Vâng, ngày hôm qua thì toàn miền Bắc vào thời điểm trưa nhiệt độ đã vượt qua ngưỡng là 41 độ C. Đặc biệt là tại Quảng Trị thì nhiệt độ trong khoảng là từ 43 độ.
Dự báo trong ngày hôm nay thì toàn khu vực từ Bắc Bộ cho tới Trung Bộ thì sẽ tiếp tục nắng nóng gay gắt cho tới hết ngày 30 tháng 4 và nhiệt độ dao động trong khoảng từ 39 cho tới 42 độ C.
Vậy không biết là tình hình thời tiết tại Tây Nguyên cũng như là Nam Bộ thì sao?
Vâng, ngược lại với Bắc Bộ là có những tín hiệu giảm nóng thì Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn tiếp tục diễn biến nắng nóng với nhiệt độ dao động trong khoảng từ 33 độ C đến 34 độ C.
Nắng nóng kèm theo độ ẩm thấp dưới 50.
Thế nên quý vị cần.
Lưu ý là chúng ta cần bổ sung nước khoáng và tránh hoạt động ngoài trời để có tránh những trong một thời gian dài.
Vâng ạ, cũng nên lưu ý là thường xuyên kiểm tra các thiết bị điện để tránh xảy ra tình trạng chập cháy tại gia đình cũng như là khu dân cư.